Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kỳ họp thứ 17 khóa 8, đánh giá tổng kết nhiệm kỳ.
Xem xét một số nội dung do Ủy ban Nhân dân thành phố đệ trình và tiến hành công tác nhân sự Hội đồng Nhân dân khóa mới.
Nhiệm kỳ qua, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành nhiều nghị quyết mang tính đột phá.
Thúc đẩy thành phố phát triển, nổi bật là nghị quyết về thu chi, quyết toán ngân sách nhà nước theo hướng bền vững.
Giảm phụ thuộc nguồn thu từ đất, nghị quyết về chủ trương thực hiện năm doanh nghiệp 2000.
Chính sách hỗ trợ cho ngư dân đóng tàu, chủ trương tạm dừng thu phí giao thông đường bộ.
Qua đó giúp kinh tế thành phố duy trì mức tăng trưởng cao, tổng sản phẩm xã hội trên địa bàn tăng 9 đến 10% trên năm.
Nhiều vấn đề bức xúc của cử tri về công tác quản lý đô thị, xây dựng, tài nguyên môi trường.
Có những chuyển biến tích cực, việc xử lý giải quyết các đơn thư khiếu nại tố cáo, kiến nghị của công dân được chú trọng.
Nhiệm kỳ tới, Hội đồng Nhân dân thành phố đặt ra mục tiêu nâng cao chất lượng hoạt động của các đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Gắn với các quyết nghị và chức năng giám sát nhằm tạo chuyển biến tích cực trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh của thành phố.